Bày tỏ và nhiệt liệt biểu dương nghị lực, ý chí vươn lên của các thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ và người có công với cách mạng.
Tại buổi gặp mặt tuyên dương thương binh nặng tiêu biểu toàn quốc năm 2019 diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, Đảng, Nhà nước, nhân dân ta luôn quan tâm, chăm lo thực hiện tốt công tác người có công với cách mạng.
Truyền thống đạo lý uống nước nhớ nguồn đã được kết tinh thành nét đẹp văn hóa trong đời sống tinh thần của dân tộc ta.
Tham dự buổi gặp mặt còn có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh cùng các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân gửi lãng hoa chúc mừng.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ lịch sử dựng nước và giữ nước của nhân dân ta là những bản hùng ca.
Tiếp nối truyền thống đó, nhân dân ta đã theo Đảng vượt qua muôn vàn gian khổ gần một thế kỷ qua với ý chí sắt đá.
Thủ tướng nhấn mạnh 500 đại biểu thương binh nặng tới dự cuộc gặp mặt hôm nay.
Chứng là những tấm gương của tinh thần người người ngoan cường, bất khuất, hiên ngang, bước ra chiến trường vì độc lập tự do thống nhất của đất nước và cũng vì lẽ sống cao đẹp cho đồng bào mình.
Những hy sinh mất mát đó đã cho chúng ta cơ hội và thôi thúc chúng ta hãy sống tốt nhất, làm việc có ích nhất để cống hiến cho sự trường tồn, sự tôn nghiêm và chủ quyền của đất nước Việt Nam giàu mạnh, hùng cường, ấm no, hạnh phúc cho mọi nhà.
Sinh thời, Chủ tịch.
Hồ Chí Minh dành tình cảm đặc biệt và luôn nhắc nhở toàn Đảng, toàn dân ta ghi nhớ công ơn to lớn của các đồng chí thương binh liệt sĩ.
Cách đây 72 năm, Bác Hồ đã chỉ thị cho ngày 27 tháng 7 hàng năm là ngày tỏ lòng hiếu nghĩa bác ái đối với thương binh, gia đình liệt sĩ, người căn dặn.
Tổ quốc, đồng bào phải biết ơn và giúp đỡ những người con anh dũng ấy.
Mọi người phải luôn luôn học tập tinh thần dũng cảm của các anh hùng liệt sĩ để vượt qua tất cả khó khăn, gian khổ.